Những năm gần đây, nhiều hộ dân ven biển tỉnh Quảng Bình đã mạnh dạn chuyển đổi những diện tích nuôi tôm kém hiệu quả sang nuôi ốc hương, hàng năm thu về hàng tỷ đồng.
Đây là một hướng phát triển mới trong lĩnh vực nuôi trồng thủy sản của địa phương.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Sau nhiều năm nuôi tôm khó khăn và kém hiệu quả, năm 2017, anh Phạm Văn Nghĩa ở xã Quảng Xuân, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Đã mạnh dạn chuyển đổi toàn bộ 8.000 m2 ao nuôi tôm sang nuôi ốc hương.
Mỗi năm anh Nghĩa thu hoạch trên 15 tấn ốc hương với giá 300.000 đến 350.000 đồng một kg.
Hàng năm anh thu về gần 1,5 tỷ đồng tiền lãi.
Biển mà Quảng Bình mình mà nuôi thì phần nhiều thì ốc nó ít dịch bệnh, ít rủi ro hơn. Cái hiệu quả của nó thì nói chung nó cũng hơn nuôi con vật khác. Để giúp người dân chuyển đổi mô hình nuôi trồng thủy sản đem lại hiệu quả.
Trung tâm Khuyến nông Khuyến ngư tỉnh Quảng Bình cũng đã chuyển giao kỹ thuật, hỗ trợ một phần con giống và thức ăn cho nhiều hộ dân tại nhiều địa phương.
Để phát triển nghề nuôi ốc hương.
Qua 2 năm nuôi thì đến nay có thể đánh giá cho thấy rằng cái mô hình ốc hương là nuôi trên địa bàn của Quảng Bình là mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Hạn chế được tình hình rủi ro, đặc biệt là những cái vùng nuôi tôm thẻ chân trắng ở quy mô nhỏ.
Rồi là môi trường bị dịch bệnh thì chuyển qua nuôi ốc hương thương phẩm rất là hiệu quả.
Việc nuôi ốc hương thương phẩm bước đầu đem lại hiệu quả đã mở ra một hướng phát triển mới trong nuôi trồng thủy sản.
Cho người dân ven biển tỉnh Quảng Bình.
Đây cũng là thành công trong việc mạnh dạn áp dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật với các đối tượng nuôi trồng mới.
Qua đó từng bước tái cơ cấu ngành thủy sản theo hướng bền vững.